Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã liên tục xem xét và đưa ra những hình thức xử lý kỷ luật.
Một loạt các tướng lĩnh công an quân đội về những sai phạm nghiêm trọng đến rất nghiêm trọng trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Sự đồng bộ, kịp thời và kiên quyết trong xử lý những cán bộ cao cấp vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật của nhà nước.
Một lần nữa khẳng định nguyên tắc bất di bất dịch trong công tác phòng chống tham nhũng của Đảng ta là không có vùng cấm.
Đã làm nức lòng nhân dân cả nước. Sau đây là những ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Chỉ trong một thời gian ngắn, đã có hơn 10 tướng lĩnh, quân đội, công an, đương chức và đã nghỉ hưu bị xem xét xử lý kỷ luật.
Có những người phải vào vòng lao lý. Những sai phạm của họ, theo đánh giá của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Là nghiêm trọng và rất nghiêm trọng, làm thất thoát tài sản nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và ngành quân đội, công an.
Đây là việc chưa có tiền lệ và tỏ rõ quyết tâm rất cao của Đảng ta, tạo dấu ấn mới trong đấu tranh phòng chống tham nhũng. Đến bây giờ thì công an và quân đội, kể cả đến cấp tướng và lại kể cả đến thứ trưởng đương chức cũng đã đưa ra ánh sáng về những.